Nhân kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Đức và 30 năm ngày Quốc khánh Cộng hòa Liên bang Đức.
Đài Tiếng Nói Việt Nam phối hợp cùng một số đơn vị dự kiến tổ chức lễ hội văn hóa Việt Đức Kulturfest 2019.
Từ ngày 2 tháng 10 đến ngày 4 tháng 10 năm 2020 tại Trung tâm Hội nghị 37 Hùng Vương, Hà Nội.
Trong 3 ngày sẽ diễn ra rất nhiều các hoạt động như giao lưu văn hóa và hợp tác Việt Nam Đức.
Hội thảo hợp tác kinh tế Việt Nam Cộng hòa Liên bang Đức, trình diễn nghệ thuật và thưởng thức ẩm thực Đức.
Đặc biệt là lễ hội Kulturfest, mô phỏng lễ hội nổi tiếng của Đức Oktoberfest.
Nhằm giới thiệu và quảng bá nền văn hóa ẩm thực đặc sắc của Cộng hòa Liên bang Đức.
Tới người dân Việt Nam và bạn bè quốc tế.
Sự kiện này đồng thời cũng là cầu nối thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau.
Giao lưu văn hóa và hợp tác kinh tế chặt chẽ hơn giữa hai nước nói riêng và giữa Việt Nam và các nước châu Âu nói chung.
Năm 2020, Việt Nam và Cộng hòa Liên bang Đức kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Kể từ khi được nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược năm 2000.
Quan hệ hai nước phát triển tích cực, sâu rộng, hiệu quả và toàn diện.